Một người họa sĩ ở thành phố Hải Dương đã vẽ nên những bức tranh trong chai vô cùng độc đáo.
Trong chương trình Muôn màu cuộc sống ngày hôm nay, hãy cùng chúng tôi tìm hiểu thêm về chủ đề này.
Quý vị nhé. Cây bút đặc biệt, mực vẽ cũng đặc biệt. Những chai lọ phế liệu.
Chỉ với từng đó dụng cụ, họa sĩ Lê Công Tuân đã tạo ra những tác phẩm vô cùng độc đáo.
Sơn không bị chảy xuống nên bức tranh trông đẹp hơn.
Bên cạnh đó, anh Tuân cũng chế ra một loại bút riêng, cán bút làm bằng tre hoặc nhựa, còn chỗ cổ bút bằng sắt hoặc đồng, có thể uốn cong tùy ý khi vẽ trong chai.
Nhờ cây bút này, anh vẽ được đẹp hơn vì các góc cạnh ở đâu trong chai, bút vẽ cũng có thể đưa tới.
Và các loại tranh của anh cũng dần đa dạng hơn, từ tranh truyền thần 12 con giáp đến tranh phong cảnh, tranh Đông Hồ.
nói chung là trong quá trình anh tuần cũng có thể đưa tới các loại bút này
Mình rút ra kinh nghiệm mình làm những cái bút, giả dụ như đầu tiên là vẽ bằng cái chổi, nếu mà vẽ bằng chổi thì vào thủy tinh này thì nó sẽ có vết. Đấy, thì mình phải tạo lên một cái bông nó êm, êm vẽ vào thì nó mới nó có một cái độ nét và một độ nó mới ăn được vào cái thủy tinh.
Cái này mình phải vừa vẽ và vừa nghiên cứu.
Tất cả là mình chế ra chứ mình không phải là đi mua ở đâu được.
Với sự sáng tạo và bàn tay tài hoa của họa sĩ Lê Công Tuân, những chai lọ phế liệu đã trở nên sinh động hơn.
Không chỉ đẹp, những bức tranh trong chai còn có.
Độ bền rất lâu, có thể lên tới 15 năm.
Anh Tuân ơi, trước khi chúng ta chuẩn bị vẽ một bức tranh thông trai thì cần phải chuẩn bị những vật liệu cũng như là dụng cụ vẽ như thế nào ạ?
Giả dụ như là vẽ một cái bức tranh đơn giản như con cá này chẳng hạn thế, thì là đầu tiên ta phải lấy cái loại màu đen này. Thế mình phác qua, phác họa qua.
Phác ở ngoài chẳng hạn thế. Nếu mà gọi là người mới học vẽ đấy, phác họa ở ngoài đi xong bắt đầu mình mới vẽ từ trong.
Thế còn khi mà mình cầm cái cọ vẽ ạ, cái bút vẽ thì mình cần phải dùng lực cũng như là mình uốn tay như thế nào ạ?
Để cho được nó đúng với cái hình vẽ như mình mong muốn ạ.
Nói chung là mình phải nhẹ nhàng, mềm dẻo.
Đây là như là em dùng cái này.
Ví dụ như em nhìn hình con cá này chẳng hạn.
Em vẽ một cái hình con cá đấy, xong là tô.
Em thấy mình tay hơi run anh ạ.
Mới đầu tập vẽ là sẽ như thế đúng không? Trước khi mình vẽ.
Thì mình thường thường hay tì cái bút vào cái miệng chai cho nó chặt, chứ không thì nó.

Thì là cái lúc vẽ của nó sẽ lệch.
đúng không ạ

Ạ? Ừ. Nó không thành một đường thẳng ạ. Đúng rồi. Thành một đường thẳng của anh. Vì em đang cầm bút vẽ rất là gượng. Ừ.
Thế mới biết là để làm vẽ ra một bức tranh trong chai này là vô cùng khó. Khó.
khó nó nói chung là phải kiệt chỉ
vẽ cái này nói chung là vứt đi hàng soạt đấy
Trì.
Vé.

Em muốn hỏi một chút là về cái thời gian mà màu vẽ bám trong chai ạ thì nó sẽ để được bao nhiêu lâu ạ?
Nếu mình dùng cái loại keo đấy mà cho vào thì theo như anh nghĩ nó phải rơi vào mấy chục năm.
Cái độ bền của nó mà nó dính vào trong chai là được.
Nó phải dẻo chứ nó không cứng.
Nếu mà bôi vào thủy tinh thì cũng không phải là dùng cái loại keo cứng.
Như keo con voi là không được, giả dụ thế.
Em vẽ xong rồi ạ.
Anh Tuân nhận xét giúp em về bức tranh này với ạ.
Nói chung là mới vẽ như thế này là cũng là được.
Giả dụ như là cái người mới học vẽ thì ta phải chờ từng bước một khô.
Chờ khô đi thì mình mới vẽ tiếp.
Còn nếu giả dụ như là anh vẽ quen rồi thì nó khác.
Gian nhà nhỏ trông giống như một bảo tàng thu nhỏ.
Tất cả làm nên một kho tàng rất có giá trị của người họa sĩ nghèo.
Để có thành công như ngày hôm nay.
Anh Tuân nhận được sự ủng hộ rất lớn từ gia đình.
Đặc biệt là người vợ.
Bỏ qua gánh nặng về kinh tế.
Chị đã đồng lòng sát cánh cùng anh vượt qua biết bao khó khăn.
Luôn động viên và hỗ trợ để anh yên tâm theo đuổi niềm đam mê của mình.
Cậu con trai út được chứng kiến cha vẽ tranh trong chai từ bé.
Được cha chỉ bảo nhiều điều.
Niềm đam mê hội họa cứ thế lớn dần theo thời gian.
Hiện em đang theo học khoa hội họa ở trường nghệ thuật của tỉnh nhà.
Không chỉ hướng dẫn các con học cách vẽ tranh trong chai.
Họa sĩ Lê Công Tuân cho biết.
Sẵn sàng chia sẻ cách vẽ độc đáo này đến nhiều người.
Đặc biệt là những người khuyết tật, để họ có thể sống được bằng nghề.
Ví dụ anh thích cái gì thì như mình thích cũng thế thôi. Thì.
Để cho người ta toại nguyện với cái ý của người ta.
Cho người ta cảm thấy nó phấn chấn.

tiếp xúc với cuộc việc làm nó sẵn khoái hơn

thế nhưng mình ở bên ngoài mình nhìn thấy nó không được đẹp lắm
Thế nhưng dần dần anh ấy quen tay quen chân thì anh vẽ nó đẹp hơn.
Cái nét bút ấy nó sẽ khác hơn.
Lúc anh ấy thành công, suy nghĩ của mình.
Thì mình cũng mong ước làm sao mà anh ấy đạt được.
Cái mọi nguyện vọng của anh ấy để cho nó bay xa.
Thì mình cũng thích như thế.
Thì để cho anh ấy phấn khởi mà con cái.
Nhìn vào tương lai để cho bố là một người.
Làm như thế để cho con cái nó học tập.
Thì mình cũng thích.
Mà bản thân mình cũng cảm thấy tự hào mà cũng thích.
Thì bố em cũng chia sẻ các.
Kỹ năng vẽ như là.
Đo đạc các thứ.
Ké lét.
Đây là những kỹ năng bố em hay chia sẻ với em.
Cháu nghĩ là bố em đi triển lãm.
Ở bảo tàng thì bố em cũng.
đi chuyển láp ở bảo tàng

Cũng học hỏi được rất nhiều điều.
Nghĩ là triển lãm như thế thì.
Về sau học được thì.
Rút ra kinh nghiệm của mình.
Để mình vẽ đẹp hơn.
Đầu tiên thì vợ con cũng không đồng ý.
Tại vì nó mất nhiều thời gian quá.
Ngồi tỉ mẩn từng từng tí một.
Thế là nói chung là nhiều lúc cũng.
Không làm được những cái công việc.
Cho gia đình.
Cho nên là dần dần thì mình cũng đi.
Triển lãm hoặc là.
Các đại.
Truyền hình.
Các bài báo nói.
Thì dần dần vợ con cũng.
Cũng động viên.
Nó là một cái đấy là nó.
Từ bấy là cứ phát triển.
Cái nghề này.
Cái nghề này thì rất khó.
Mình đương trăn trở.
Vẫn đương khuyên các cháu là.
Theo đuổi cái nghề này thôi.

Môn nghệ thuật vẽ tranh trong chai.
Mà họa sĩ Lê Công Tuân đang theo đuổi.
Là một môn nghệ thuật đòi hỏi.
Sự kiên trì, khéo léo và sáng tạo.
Nếu không sẽ khó có thể hoàn thành một tác phẩm hoàn chỉnh.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Muôn màu cuộc sống xin được dừng lại.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
hẹn gặp lại